Cho biết, lực lượng y tế đã thực hiện đợt lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2, giám sát trên diện rộng đối với các nhóm nguy cơ cao trong cộng đồng. Việc lấy mẫu được thực hiện ngay trong đêm ngày 11 tháng 2, tức là đêm 30 Tết, và kết thúc trước ngày 14 tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết.
Trong đêm lấy mẫu đầu tiên, đội ngũ nhân viên y tế đã lấy gần 2.500 mẫu xét nghiệm.
Trong đó có hơn 2.100 người sinh sống tại các nhà trọ nơi lưu trú của công nhân và gần 340 mẫu từ các bến xe lớn của thành phố.
Toàn bộ xét nghiệm đang trong thời gian chờ kết quả.
Việc lấy mẫu trên diện rộng nằm trong kế hoạch nâng cao mức cảnh báo về dịch bệnh trên địa bàn.
Ngoài ra, kết quả xét nghiệm sẽ giúp ngành y có đánh giá tổng thể về tình hình dịch bệnh.
Và có bức tranh toàn hoàn thiện về dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
HCDC đang tiếp tục truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Xử lý phòng chống dịch theo quy định với các trường hợp nhiễm mới phát hiện tại thành phố.
Liên quan đến các tỉnh thành khác theo phương châm mở rộng xét nghiệm và phong tỏa hẹp.
hcdc đang tiếp tục truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân
liên quan đến các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân liên quan đến các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân
Dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Giữa tháng 11 năm 2020 đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự đã tiếp nhận hàng chục đơn tố cáo Hoàng Hướng Thiện.
Lợi dụng danh nghĩa phó giám đốc công ty Hoàng Hải để ký hợp đồng với gần 50 cá nhân và công ty.
Thuê 55 xe ô tô các loại.
Qua điều tra xác minh đến nay cơ quan công an đã làm rõ Thiện mang 8 xe ô tô thế chấp.
Cho các cá nhân cơ sở cầm đồ vay với số tiền gần 1,7 tỷ đồng.
Qua tìm hiểu thì em mới biết là cái xe này là em là làm việc với anh Thiện.
Nhưng mà anh Thiện lại cho một người nào đó cầm hay là mượn thì em không.
Nhưng mà người này là đem cái xe của em đem thế chấp cho người khác.
Lúc đó là không liên hệ được với anh Thiện nữa. Là.
Máy anh chuyên gia tắt máy và tìm xuống địa chỉ.
Cái chỗ mà ký hợp đồng lúc đầu công ty thì cũng đóng cửa.
Thì xong rồi.
Anh em ngồi giờ bây giờ phương án là chỉ đưa lên công an, báo cho công an.
Không chỉ mang xe đã thuê đi thế chấp vay tiền.
Thiện còn làm giả cả hợp đồng và giấy chứng nhận đăng ký xe.
Từ người đã cho mình thuê sang bán xe.
Rồi mang đi cầm cố hoặc bán cho một số đối tượng trên địa bàn tỉnh.
Trong tổng số 55 xe, cơ quan công an đã truy tìm tạm giữ được 11 xe.
Ngoài ra còn 6 xe ô tô, các chủ xe tự truy tìm rồi thỏa thuận chuộc xe.
Hiện còn gần 40 xe chưa xác định được ở đâu, ai quản lý.
Trong đó có nhiều xe đã hết hạn hợp đồng.
Cần đến số tiền để xoay vòng cho công ty.
Thứ nhất là trả ngân hàng, thứ hai là trả nhân viên công ty mặt bằng.
Rồi một số nợ ngoài xã hội do tiền lãi quá cao, cho nên em mới dẫn đến vấn đề này em cầm cố xe.
Các cơ sở, các dịch vụ cầm đồ và các cá nhân.
Tổ chức đã cầm cố và đã mua các phương tiện này.
Thì phối hợp với cơ quan điều tra để giải quyết xử lý theo.

Tội mà có hoặc là đồng phạm trong cái việc mà giúp sức cho đối tượng Hoàng Hướng Thiện thực hiện các cái hành vi phạm tội của mình.
Qua đây, các cá nhân doanh nghiệp cho thuê xe tự lái cần cảnh giác khi giao dịch với các cá nhân công ty thuê xe.
Thường xuyên kiểm tra, trao đổi thông tin để kiểm chứng độ tin cậy của doanh nghiệp và người thuê xe để không bị rơi vào bẫy của những đối tượng phạm tội.
Công an thị trấn Tân Khai, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước vừa bàn giao hai đối tượng Vũ Văn Huân và Đặng Thanh Hoài cho công an huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác công an thị trấn Tân Khai phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy đang đứng mua đồ tại tiệm tạp hóa có biểu hiện nghi vấn trộm cắp xe máy của người dân nên đã áp sát để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện một bộ vam phá khóa nên lực lượng công an đã đưa hai đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại trụ sở, hai đối tượng khai nhận vừa thực hiện vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn xã Minh Hưng, huyện Trơn Thành.
Tuy nhiên, khi đi qua địa bàn thị trấn Tân Khai thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Công an tỉnh Sơn La đã triển khai lực lượng, huy động 100% quân số để phân làng, phân luồng, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và tập trung phòng chống đua xe, cổ vũ đua xe trái phép, gây rối trật tự công cộng trên địa bàn để nhân dân vui xuân đón Tết.
Tại là 18 giờ 30 phút ngày 11 tháng 2, tức ngày 30 tháng Chạp năm Canh Tý.
Hiện tại thì lực lượng công an tỉnh Sơn La bao gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động và công an thành phố Sơn La đã tiến hành ra quân.
Đảm bảo an ninh trật tự trong đêm giao thừa, góp phần cho nhân dân vui xuân đón Tết. Và ngay sau đây là những ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay từ cuối buổi chiều 11 tháng 2, tức ngày 30 tháng Chạp năm Canh Tý 2020, những cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Sơn La đã có mặt trên khắp các tuyến đường.
Tại các nút giao thông để điều tiết, phân luồng trật tự an toàn giao thông, tuần tra kiểm soát tập trung phát hiện và xử lý những vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, phòng chống đua xe, cổ vũ đua xe trái phép, gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021, đặc biệt là trong 3 ngày Tết Nguyên đán.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La đã phối hợp với Công an thành phố, phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động thành lập 3 tổ công tác.
Tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm minh, triệt để và tập trung xử lý vào các hành vi như lạng lách, đua xe trái phép, càn quấy giao thông.
Các hành vi như điều khiển xe mà trong hơi thở có nồng độ cồn, có chất ma túy.
Thời điểm Tết Nguyên đán cũng là dịp các đối tượng tụ tập tổ chức đua xe trái phép.
Vì vậy, lực lượng công an Sơn La đã triển khai lực lượng huy động tối đa quân số, phương tiện, phối hợp tập trung rà soát, xác định các tuyến địa bàn trọng điểm.
Tăng cường công tác kiểm soát hành chính tại các tụ điểm công cộng, nơi tụ tập đông người, gây mất trật tự công cộng.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ phối hợp lực lượng cảnh sát công khai với lực lượng trinh sát hóa trang để phát hiện.
Bắt giữ các đối tượng điều khiển xe máy chạy tốc độ cao, lạng lách đánh võng, có dấu hiệu đua xe và cổ vũ đua xe trái phép để xử lý nghiêm.
Trong thời gian này, chúng tôi sẽ cử cán bộ chiến sĩ tham gia phối hợp với các lực lượng để thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thứ nhất là một tổ phối hợp với công an huyện Vân Hồ đảm bảo an ninh trật tự tại cửa ngõ vào thành phố tỉnh Sơn La.
Thứ hai là tăng cường quân số cho lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông tại địa bàn thành phố.
Thứ ba, chúng tôi trong những ngày Tết như ngày 30 Tết này, mùng 1 Tết và mùng 2 Tết là ban đêm.
Chúng tôi tăng cường 30 quân số cho công an thành phố với lại phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Tuần tra kiểm soát như là chốt chặn các điểm đảm bảo để đảm bảo an ninh trật tự trong khu thành phố.
Trong ba.
Tết cho nhân dân vui xuân đón Tết vui vẻ và an toàn.
Thì chúng tôi cũng tham mưu với Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh nhất trí là cử lực lượng cảnh sát đặc nhiệm của Công an tỉnh.
Và lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính công an tỉnh phối hợp về công an thành phố.
Thiết lập 3 chốt kiểm soát, một chốt là đầu đường 6 phía từ Hà Nội lên vào trung tâm thành phố.
Chốt là phía từ Thuận Châu chuyển hướng vào địa bàn thành phố và một chốt là từ phía Mường La vào địa bàn thành phố.
Để đảm bảo kiểm soát ba cái tuyến giao thông huyết mạch này, không để các đối tượng tụ tập đua càn quấy ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Để giảm thiểu tình trạng tụ tập đua xe trái phép gây rối trật tự công cộng, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Sơn La trong dịp Tết.
Mỗi cá nhân cần phải chung tay với xã hội, giáo dục răn đe con em có dấu hiệu tụ tập tham gia đua xe, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kéo giảm được tai nạn xảy ra.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn. Nhân ngày đầu tiên của năm mới Tân Sửu, thay mặt những người làm chương trình, xin kính chúc quý vị và các bạn một năm mới nhiều may mắn, thành công, sức khỏe, an khang, thịnh vượng.
Đến với tình hình thời tiết, do khối không khí lạnh suy yếu nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Phổ biến không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ, trưa chiều hửng nắng với nền nhiệt dao động từ 14 đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay cũng như 3 ngày tới, thời tiết vẫn duy trì không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Với nền nhiệt cao nhất ngày giao động từ 24 đến 27 độ, khu Tây Bắc mức nhiệt có thể cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Đối với các tỉnh thành miền Trung, trong những ngày đầu năm Tân Sửu không có hình thế thời tiết nào gây.
Mưa, vì thế ở tất cả các tỉnh thành phố miền Trung trong những ngày tới cũng diễn biến theo chiều hướng tích cực.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời vẫn rét nhẹ về đêm và sáng, với mức nhiệt ở trong ngưỡng 15 đến 28 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, phía Bắc trời se lạnh về đêm và sáng, với nền nhiệt trên toàn khu vực đạt ngưỡng 26 đến 30 độ.
Với diễn biến thời tiết như vậy thì trong 3 ngày tới khá thuận lợi trong dịp năm mới của người dân tại đây.
Còn ở khu vực Tây Nguyên.
Thông thường giữa tháng 2 nhiệt độ đã cao và nóng đã xảy ra, nhưng năm nay thời tiết của những ngày Tết Tân Sửu lại khá là dễ chịu.
Trong cả 3 ngày tới tại Tây Nguyên vẫn lác đác có mưa trái mùa, nhờ đó nhiệt độ không quá cao.
Ngày đêm giao động từ 15 đến 30 độ, trời rét về đêm và sáng.
Tương tự ở Nam Bộ cũng có những cơn mưa lác đác vài nơi với mức nhiệt trưa là từ 30 đến 33 độ.
Và cũng chưa xảy ra nắng nóng, thời tiết cũng thuận lợi trong dịp Tết Tân Sửu.
Tuy nhiên, quý vị và các bạn nên thường xuyên đeo khẩu trang.
Cũng như rửa tay.
Sát khuẩn để đảm bảo sức khỏe khi dịch Covid-19 vẫn đang có những diễn biến phức tạp. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.